Trên xe hai bộ xương động vật, hai cá thể beo đã chết và 4 chân gấu tươi. Qua công tác tuần tra kiểm soát, Công an huyện Sơn Hòa, tỉnh Phú Yên vừa phát hiện một vụ vận chuyển số lượng lớn gỗ không rõ nguồn gốc xuất xứ. Cụ thể, tiến hành kiểm tra xe tải, lực lượng chức năng phát hiện trên xe chở số lượng lớn gỗ không rõ nguồn gốc xuất xứ. Chủ phương tiện sau đó được xác định là Trần Minh Thuận, trú tại xã Sơn Phước. Thời gian này, cũng tại xã Sơn Hội, hơn 2,3 mét khối gỗ ké không rõ nguồn gốc xuất xứ, không xác định được chủ sở hữu cũng bị tổ tuần tra công an huyện Sơn Hòa phát hiện. Lực lượng